Bên lề hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17.
Đoàn Việt Nam tham dự hội nghị AMMTC 17 do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã gặp gỡ song phương với đoàn Malaysia để chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Ngài Abdul Halim Abdul Rahman, Phó Tổng thư ký Bộ Nội vụ Malaysia cùng các thành viên trong đoàn.
Đã tham gia buổi làm việc với Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Về hợp tác song phương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên thúc đẩy tổ chức kỳ họp lần thứ nhất.
Nhóm công tác chung cấp thứ trưởng về tội phạm xuyên quốc gia nhân dịp kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Malaysia 1973-2023 và triển khai hiệp định giữa chính phủ hai nước.
Về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ký ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Thúc đẩy tiến trình đàm phán các hiệp định về dẫn độ.
Chuyển giao người bị kết án phạt tù và hiệp định hợp tác về chống mua bán người.
Qua đó tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho quá trình hợp tác phòng chống tội phạm.
Và góp phần giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến công dân hai nước.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Malaysia tiếp tục tăng cường chia sẻ thông tin.
Liên quan đến đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao và tội phạm xuyên quốc gia khác.
Nghiên cứu thiết lập cơ chế phối hợp trong điều tra, xác minh, xử lý đối tượng phạm tội.
Tăng cường phối hợp điều tra chung đối với các vụ việc liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia.
Ngài Abdul Halim Abdul Rahman cam kết phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Trong trao đổi thông tin phòng chống tội phạm, người di cư trái phép, phòng chống khủng bố.
Nỗ lực phối hợp tăng cường cơ chế hợp tác song phương giữa Malaysia và Việt Nam.
Ủng hộ, hỗ trợ Việt Nam trong việc chuyển giao cho Việt Nam.
Hoặc đồng chủ trì với Việt Nam một lĩnh vực tội phạm ưu tiên trong ASEAN theo cơ chế luân phiên.